các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sớn kết. Ngay lúc này trước những chiêu trò câu khách của cò đất đơn cử.
Ngày 21 tháng 2, mạng xã hội xôn xao clip cảnh lãnh đạo và nhân viên công ty bất động sản liên tục chạy chốt giá đất nền, tạo cơn sốt đất.
Clip dài khoảng 4 phút ghi lại ở một bãi đất trống, bên cạnh con đường có hàng chục chiếc ô tô đang đậu.
Một số nhân viên của công ty bất động sản mặc vest, cầm cặp da và sổ đỏ, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chạy đi chạy lại thông báo chốt cọc với một MC.
Nhân viên công ty bất động sản liên tục từ khu lều bạt chạy đến chỗ MC nói.
Lô 4, lô 5, lô 13, lô 19, 29. Khách đặt cọc rồi nhé.
Sau đó, MC thông báo lại lên loa, lô đã chốt cọc trong tiếng nhạc inh ỏi.
Đoạn clip được chia sẻ và lan truyền nhanh chóng trên nền tảng không gian mạng.
Nhiều người cho rằng sau Tết đất bỗng dưng sốt.
Tuy nhiên, một số nhà đầu tư bất động sản nhận định.
Đây chỉ là chiêu trò dàn dựng, làm thị trường ảo.
Mục đích của việc này là đưa thông tin không đúng sự thật về lô đất nhằm thổi giá.
Tìm khách hàng nhẹ dạ cả tin.
Một nhà đầu tư bất động sản nói, chẳng có lô đất nào được đặt cọc thật đâu.
Người đặt cọc đều là diễn viên.
Theo tìm hiểu, khu đất được dựng rạp rao bán trên thuộc tổ.
5, ấp Đồi Đá, xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Công ty bất động sản có trụ sở tại tỉnh Bình Dương là đơn vị diễn tuồng. Liên quan.
Đến vụ việc trên, đại diện ông Trần Quang Vinh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Ông Trần Quang Vinh xác nhận sự việc xảy ra vào ngày 20 tháng 2.
Ở khu đất tại tổ 5, ấp Đồi Đá, xã Lộc Khánh.
Ông Vinh còn cho biết, huyện đã yêu cầu các đơn vị địa phương.
Liên quan vào cuộc xác minh xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo vị này, khu đất xuất hiện trong clip lan truyền trên mạng.
Không thuộc dự án bất động sản nào được phép giao dịch.
Đại diện lãnh đạo xã Lộc Khánh cho biết, lãnh đạo huyện Lộc Ninh.
Sau khi nắm tình hình đã có chỉ đạo, ngay trong chiều nay.
Tại Ủy ban nhân dân xã Lộc Khánh sẽ diễn ra cuộc họp khẩn.
Để đưa ra hướng xử lý về vụ việc.
Cũng theo vị này, khu đất trống được dựng rạp, tổ chức giao dịch mua bán.
Trong clip xuất hiện trên mạng xã hội không phải là một dự án bất động sản.
Khu đất đó, họ mua lại là đất nông nghiệp hơn 1 hectare.
Sau đó họ tự phân ra từng lô nhỏ để thực hiện giao dịch mua bán.
Chứ không phải là một dự án bất động sản, lãnh đạo xã Lộc Khánh nói và cho biết thêm.
Ngay khi thấy có nhiều xe ô tô cùng đông người.
Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo công an, dân quân đến nắm tình hình, giữ an ninh trật tự.
Khi lực lượng chức năng đến thì phía công ty bất động sản nói không tổ chức sự kiện nữa.
Tuy nhiên, khi lực lượng vừa về thì công ty lại tổ chức.
Vụ việc diễn ra rất nhanh rồi kết thúc, sau đó clip lan truyền trên không gian mạng.
Vào thời điểm công ty bất động sản tổ chức sự kiện, phía địa phương đã có động thái gì?
Lãnh đạo xã Lộc Khánh nói, lực lượng chức năng đã mời một số người liên quan về làm việc.
Và lập biên bản về hành vi tập trung đông người không xin phép.
Ngoài ra, khi yêu cầu cung cấp các giấy tờ, pháp lý liên quan thì họ chưa cung cấp được.
Nhóm người này cho biết không rao bán đất dự án, chỉ bán đất của cá nhân.
Ủy ban nhân dân xã đã yêu cầu dừng tổ chức việc giao bán tập trung đông người.
Đồng thời tiến hành làm rõ các thông tin liên quan.
Nhóm người này đã cam kết dỡ rạp, không tổ chức rao bán đất nền tại đây nữa.
Theo ông Trần Quang Vinh, việc thông tin khu đất là dự án nhà ở là thông tin sai.
Lộc Khánh chưa có dự án nhà ở, dự án khu dân cư.
Nhóm người đứng ra rao bán không phải là chủ sử dụng đất.
Khu đất này, người đứng tên là bà Trần Thị Tê.
Có địa chỉ tại khu phố 1A, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Ủy ban nhân dân xã Lộc Khánh đã báo cáo lên lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện.
Thời điểm xử lý, chính quyền địa phương chỉ có thể yêu cầu giải tán.
Việc xử phạt phải căn cứ vào hành vi vi phạm cụ thể.
Để áp vô điều nào, khoản nào và quy định nào.
Hiện xã đang bàn với cơ quan liên quan để tìm hướng xử lý cho phù hợp.
Đoạn clip được chia sẻ và lan truyền nhanh chóng trên các nền tảng không gian mạng.
Nhiều người cho rằng sau Tết đất bỗng dưng sốt.
Tuy nhiên, một số nhà đầu tư bất động sản nhận định đây chỉ là chiêu trò dàn dựng làm thị trường ảo.
Khu đất được dựng rạp rao bán trên thuộc tổ 5 ấp Đồi Đà.
Xã Lộc Khánh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Công ty bất động sản có trụ sở tại tỉnh Bình Dương là đơn vị xuất hiện trong đoạn clip nói trên.
Lật tẩy chiêu trò sốt đất.
Kịch bản cũ, nạn nhân mới là những chiêu bài xưa như trái đất, được lặp đi lặp lại.
Ấy vậy mà vẫn có nhiều người sập bẫy.
Theo các chuyên gia về bất động sản, có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến các đợt sốt đất.
Sốt giá nhà, sốt giá đất nền trong thời gian vừa qua.
Trong đó, chủ yếu là giới đầu nậu cò đất.
Bất lương, thực hiện các thủ đoạn tung tin đồn thổi, làm giá, thổi giá.
Trước những cơn sốt đất đổ bộ các tỉnh thành ở cả nước trong thời gian qua.
Bên cạnh câu chuyện những nhà đầu cơ lướt sóng dễ dàng kiếm tiền tỷ.
Thì những người làm môi giới cũng không bỏ qua cơ hội kiếm tiền.
Thậm chí dùng đủ chiêu trò mánh khóe tinh vi để móc túi từ người bán và người mua.
Quan sát thị trường bất động sản đất nền hiện nay ở các quận huyện vùng ven Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh và các tỉnh thành khác.
Không ít người liên tưởng tới thị trường lan đột biến.
Quy hoạch mới, nâng cấp từ huyện lên quận cũng chưa bao giờ là điều quá đặc biệt.
Các thửa đất chia lô, liên thổ cũng là những sản phẩm bất động sản xưa như trái đất.
Nhưng gần đây, nó được đặc biệt hóa, biến hóa bởi những mạng lưới môi giới nhà đất dày đặc.
Đan xen có chung một mục đích là kiếm lợi bằng cách khuấy đảo và thổi giá thị trường.
Dịch Covid-19 bùng phát cùng với một sự siết chặt quản lý của cơ quan nhà nước.
Đã khiến cho giá đất chững lại.
Thị trường bất động sản hạ nhiệt nhưng không hẳn là sẽ không còn những cơn sốt đất ảo.
Trong lúc nhiều nhà đầu tư tháo chạy thì một bộ phận lại tranh thủ bắt đáy gom đất.
Chờ đợt sóng mới.
Theo chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh cho rằng.
Qua cơn sốt vừa rồi, nhiều nhà đầu tư F đã phải trả giá cho việc đầu tư tràn lan.
Thiếu kiến thức về thị trường, mua phải đất đai không giấy tờ, giá trên trời.
Nên bị mắc cạn, bởi vậy không ít người trong số này sẽ tháo chạy khỏi thị trường.
Trên thị trường sẽ xuất hiện một lực lượng đầu tư mới.
Cũng như là các nhà đầu tư chuyên nghiệp đã lướt qua được cơn sóng giá đất.
Để tiếp tục đón bắt cơ hội đầu tư vào bất động sản, ông Thịnh nói thêm.
Khi dịch được kiểm soát tốt, nhu cầu kinh doanh của người dân có.
Thì giá đất tăng là điều đương nhiên.
Khác với chứng khoán, chỉ cần một tỷ trọng dòng vốn tương đối lớn để chi phối thị trường.
Thì ở thị trường bất động sản, các đối tượng đứng đằng sau.
không phải bỏ ra quá nhiều

Mà vẫn có thể tạo làn sóng thị trường để trục lợi.
Trải nghiệm thực tế tại một số tâm điểm sốt đất thời gian qua.
Ông Nguyễn Văn Dũng, giám đốc công ty địa ốc Trường Phát Investment nhận định.
Giá đất chủ yếu là cò đẩy giá chứ nhu cầu người dân bán cũng ít.
Người mua thật cũng không nhiều.
Đơn cử tại các điểm nóng như Bình Phước, Bình Ba, Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiều miếng đất sang tay qua cả 6 đến 7 người nhưng mới chỉ đặt cọc.
Chứ chưa làm công chứng sang tên.
Chủ yếu là khách mua đất với mục đích lướt sóng.
Môi giới dẫn khách vào đặt cọc, nhưng ngay sau đó lại đưa khách mới vào đặt cọc cao hơn.
Với mục đích thổi giá thị trường, đánh vào lòng tham của người mua.
Được biết, kịch bản sốt đất này diễn ra hàng năm.
Và không cần diễn giải để thấy được kết cục sau vài tuần đầu nậu.
Và các cò đất đạt được mục đích và rời đi.
Người dân địa phương hụt hẫng, nhà đầu tư cuối cùng hoang mang.
Hiện tại đã có nhiều người thấm thía bài học.
Và bắt đầu rao bán lộ các khu đất nhằm vớt lại chút vốn đã bỏ ra.
Để kiếm kênh đầu tư khác.
Tuy nhiên, thị trường không dễ để thoát hàng.
Không riêng người dân, nhiều doanh nghiệp bất động sản cũng than trời.
Vì giá đất cao ảnh hưởng trực tiếp đến việc giải phóng mặt bằng và đền bù.
Từ đó làm tăng chi phí đầu vào và làm chậm tiến độ dự án.
Các dự án nhà giá rẻ, nhà ở xã hội cũng vì thế mà không thể triển khai.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Ngay lúc này, trước những chiêu trò câu khách của cò đất.
Đơn cử sống trường hợp dựng cho suất đất chạy như giặc ở Bình Phước.
Những ai đang có ý định kinh doanh cần hết sức cẩn trọng.
Tìm hiểu thật kỹ trước khi xuống tiền.
Không để bất cứ sới cò mồi nào dùng đủ chiêu trò.
Mánh khóe tinh vi để móc túi từ người bán và người mua.
Nếu bạn cảm thấy thông tin này hữu ích.
Hãy để lại chia sẻ và bình luận phía dưới video.
Rất mong được quý vị khán giả ủng hộ và subscribe kênh.
Cũng đừng quên bấm like và share cho bạn bè nhé.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.